Tại thành phố Hồ Chí Minh, vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày hôm qua, hai nữ sinh chạy xe gắn máy vào làn đường dành cho xe ô tô trên xa lộ Hà Nội, đoạn qua phường Thảo Điền, quận 2 đã xảy ra va chạm với một xe bồn làm cả hai tử vong.
Thời điểm trên, nữ sinh Nguyễn Bảo Hòa sinh năm 1994, quê An Giang và Nguyễn Thị Nga sinh năm 1994, quê Nghệ An đi chung xe gắn máy mang biển số 86Y2 0305 trên xa lộ Hà Nội theo hướng từ quận Thủ Đức vào trung tâm thành phố.
Khi qua khu vực phường Thảo Điền, quận 2 thì hai nữ sinh này chạy xe vào làn xe dành cho ô tô thì xảy ra va chạm với xe bồn mang biển số 60C11834. Hậu quả là cả hai ngã xuống đường và bị cán tử vong.